Nhiều nhà quan sát cho rằng Nga, Ukraine đạt được đối thoại là một bước tiến đáng ghi nhận.
Song các bên liên quan cần kiềm chế các bước đi làm leo thang tình hình và tiếp tục đối thoại.
Để tìm kiếm giải pháp hòa bình cho xung đột. Thủ tướng Đức Olaf Scholz vào ngày hôm qua cũng.
Khẳng định cần kiên trì đối thoại với Nga liên quan đến tình hình ở Ukraine, đồng thời nêu rõ cần.
Phải ngăn chặn nguy cơ đối đầu trực tiếp giữa Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO và.
Moscow trong tình hình hiện nay. Phát biểu trên kênh truyền hình ZDF.
Thủ tướng Đức nhấn mạnh ông sẽ không ngừng tìm kiếm đối thoại với Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Theo ông, chiến lược cho bế tắc hiện nay không gì khác ngoài sự kiên trì để ngỏ cánh cửa ngoại giao.
Nhà lãnh đạo Đức nhấn mạnh phương Tây phải tìm cách tái lập đối thoại với Moscow.
Kêu gọi các bên không ngừng nỗ lực thiết lập một lệnh ngừng bắn ở Ukraine.
Ông Scholz cũng cho biết việc Ukraine gia nhập NATO hiện không nằm trong chương trình nghị sự của khối này.
Ông cho rằng cần ngăn chặn nguy cơ đối đầu trực tiếp giữa NATO và Nga.
Khẳng định NATO sẽ không đưa ra quyết định để các nước đồng minh tham gia quân sự vào cuộc xung đột hiện nay.
Trong khi đó, theo một quan chức Mỹ giấu tên, Bộ Quốc phòng Mỹ hiện đã thiết lập một đường dây nóng.
Với Bộ Quốc phòng Nga nhằm giảm căng thẳng, ngăn chặn tính toán sai lầm, những sự cố quân sự và leo thang.